Với việc áp dụng các phương thức mới trong công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên các tuyến phố của thủ đô.
Trong những ngày vừa qua, các lực lượng chức năng của Công an thành phố Hà Nội liên tiếp phát hiện các trường hợp thanh thiếu niên có biểu hiện lạng lách, đánh võng, gây mất an ninh trật tự trên một số tuyến phố.
Đặc biệt là những vi phạm này thường xuyên xuất hiện vào dịp cuối tuần.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
22 giờ tại tuyến đường Đại Cồ Việt, phố Huế, thành phố Hà Nội.
Phát hiện thấy nhóm thanh niên có biểu hiện lạng lách đánh võng, tổ công tác 141 ngay lập tức dừng phương tiện để kiểm tra hành chính.
Kết quả kiểm tra tại chỗ cho thấy cả hai thanh niên đều không đội mũ bảo hiểm, không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan khi điều khiển phương tiện.
Ngay lập tức, tổ công tác tiến hành đưa về trụ sở công an phường gần nhất để xử lý theo quy định.
Còn đây là một trường hợp vi phạm khác.
Với lý do mới đi sinh nhật về, thanh niên này đã đèo ba và cũng không đội mũ bảo hiểm.
Thậm chí có không ít trường hợp còn chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện.
Đây là một trong những vi phạm chính đã được xử lý khá nhiều trong thời gian gần đây.
Theo các cơ quan chức năng, thực hiện theo kế hoạch mới nhất.
Thưa quý vị, nhắc đến lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là nhắc đến sự dũng cảm.
Cũng là nhắc đến những tình huống bất trắc.
Bên cạnh việc cứu hỏa thì cứu nạn cứu hộ cũng là một nhiệm vụ rất quan trọng.
Dầm mình trong dòng nước lạnh, lặn lội đêm khuya, ra tìm tung tích thi thể nạn nhân.
Nhanh chóng đưa người ra khỏi nơi bị nạn đến nơi an toàn.
Trèo lên những tòa nhà cao tầng, nóc nhà để khống chế những kẻ ngáo đá.
Hay băng mình qua ngọn lửa để cứu người cứu tài sản.
Đối mặt với hiểm nguy, đó là công việc thường ngày của những người lính cứu nạn cứu hộ.
và sự nhanh nhạy của người lính cứu hộ đã kịp thời ứng cứu nạn nhân
Và sự nhanh nhạy của người lính cứu hộ đã kịp thời ứng cứu nạn nhân. Với các anh, đó là nhiệm vụ.
Nhưng với chàng trai này, khi bình phục trở lại.
Chắc chắn sẽ là lòng biết ơn sâu sắc với những người đã không ngại hiểm nguy để cứu sống mình.